Thưa quý vị, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây thành lập hàng chục công ty ma để mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng, thu lời bất chính gần 3 tỷ đồng.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Dụng Huyền, Lê Thị Hoa, Đặng Nguyệt Minh, Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Thị Liên đều trú tại tỉnh Thanh Hóa. Khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ 16 USB chữ ký số của 16 công ty, ba con dấu của ba công ty cùng với nhiều tài liệu liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Trước đó, Công an huyện Triệu Sơn đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại và vận tải Hải Phong đăng ký hoạt động từ ngày 30 tháng 3 năm 2022, địa chỉ tại thị trấn Triệu Sơn.
Do Nguyễn Thị Hương đứng ra thành lập, không có bất kỳ hoạt động kinh doanh nào và có dấu hiệu mua bán hóa đơn trái phép. Cơ quan công an xác định công ty này do Minh, Nhung, Liên điều hành và tìm cách bán hóa đơn cho các công ty và doanh nghiệp có nhu cầu mua hóa đơn để kê khai báo cáo thuế, xuất hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo với giá dao động từ 2 đến 8% giá trị hóa đơn.
Từ tháng 3 năm 2022 đến khi bị phát hiện, các đối tượng đã mua hóa đơn đầu vào khống với số.
Lượng rất lớn từ nhiều công ty khác nhau, sau đó thì xuất khống tổng cộng 580 hóa đơn với tổng số tiền giao dịch khoảng 30 tỷ đồng cho nhiều đơn vị.
Các đối tượng còn khai báo từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt đã lập khống 4 công ty và trực tiếp làm kế toán thuế cho 12 công ty có hoạt động kinh doanh thực tế với mục đích mua bán hóa đơn, hợp thức hóa hóa đơn chứng từ, làm giảm số thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp để thu lời bất chính với số tiền lớn.
Vào sáng ngày 9 tháng 6, đội cảnh sát kinh tế công an tp Tây Ninh phối hợp với công an phường 3 đã kiểm tra, phát hiện một quán cà phê trên địa bàn tàng trữ thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc.
Kiểm tra quán cà phê trên đường Phạm Tung, khu phố 1, phường 3, thành phố Tây Ninh do Võ Thị Thắm trú tại huyện Tây Biên làm chủ.
Cơ quan công an phát hiện cơ sở này kinh doanh thuốc lá điện tử nhưng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Công an tp Tây Ninh tiến hành lập biên bản kiểm tra và tạm giữ 502 cây thuốc lá điện tử và 105 chai tinh dầu các loại, giá trị tăng vật khoảng 50 triệu đồng.
Với hành vi tàng trữ hàng cấm, đối tượng Đoàn Trơn Mẫn, trú tại phường An Hòa, thành phố Huế, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam. Khoảng 4 giờ sáng ngày 6 tháng 6, đội cảnh sát điều tra tội phạm.

Theo đó, đoàn thanh tra chuyên ngành được thành lập ngày 8 tháng 6 gồm lãnh đạo các đơn vị Cục Điều tiết Điện lực, Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo, Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp, Vụ Pháp chế Thanh tra Bộ, Vụ Kế hoạch Tài chính, Vụ Dầu khí và Than.

Chức năng, tình hình và kết quả thực hiện của EVN. Thưa quý vị, tại Tây Ninh, ngày hôm nay ngày 10 tháng 6, lãnh đạo huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh xác nhận trên địa bàn xã Tân Bình vừa xảy ra một vụ giết người khiến một người tử vong.
Cụ thể, vụ án xảy ra vào lúc 13 h 30 phút ngày chín tháng 6 trên địa bàn xã Tân Bình.
Nạn nhân sinh năm 1993, trú tại xã Tân Lập, bị đâm vào động mạch chủ không cầm được máu dẫn đến tử vong.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn cá nhân, hai bên xô xát dẫn đến xảy ra án mạng.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tạm giữ đối tượng gây án để điều tra.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 8 tháng 6, Công an xã Hưng Thuận, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh nhận được tin báo.
Tại nhà một người dân ở xã Hưng Thuận phát hiện một thanh niên tử vong trong tư thế treo cổ và người vợ tử vong trên giường.
Được biết hai người kết hôn từ năm 2009 và có một con chung sinh năm 2010.
Đến khoảng tháng 8 năm 2022, hai người ly hôn và sau đó khoảng giữa năm 2023, hai người quay lại sống chung.
Hiện cơ quan chức năng đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và bàn giao thi thể hai nạn nhân cho gia đình mai táng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk cho biết đang điều tra một vụ giết người do mâu thuẫn trong việc tranh chấp đất đai.
Đối tượng trong vụ án là Trương Văn Lượng, chú huyện Ea Leo.
Khi làm việc tại dãy của mình, Lượng phát hiện chân hồ chứa nước bị ai đó xúc đất.
Do dãy của Lượng giáp danh với dãy của ông Ba lại có mâu thuẫn từ trước.
Cho nên Lượng cho rằng ông Ba đã xúc đất ở chân hồ nước của mình.
Dẫn đến có thể bị bể vỡ thành của hồ nước nên ông Lượng đi sang dãy của ông Ba gọi ông Ba ra nói chuyện.
Trong quá trình cả hai nói chuyện đã xảy ra tranh cãi, Lượng đã dùng một xà beng sắt dài 1,5 mét đánh liên tiếp ba cái trúng vào đầu và một cái vào tay trái của ông Ba.
Làm ông Ba gục tại chỗ. Sau đó ông Ba được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với chấn thương rất nặng.
Sử dụng hung khí đánh nhau khiến một người thiệt mạng.
Bốn đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tuy Phước, tỉnh Bình Định bắt khẩn cấp về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Trong số 14 đối tượng bị bắt giữ trong vụ hỗn chiến, Trần Thanh Hậu là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận do có mâu thuẫn cá nhân với Phạm Trần Đức Duy.
Nên Hậu đã rủ thêm nhiều đối tượng khác chuẩn bị các loại hung khí và vỏ chai bia hẹn nhau với nhóm của Duy để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả khiến một thanh niên trong nhóm của Duy thiệt mạng.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ 5 đối tượng.
Trong đường dây thành lập hàng chục công ty ma để mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng, thu lời bất chính gần 3 tỷ đồng.
Năm đối tượng gồm Nguyễn Dụng Huyền, Lê Thị Hoa, Đặng Nguyệt Minh, Nguyễn Thị Nhung và Nguyễn Thị Liên đều trú ở tỉnh Thanh Hóa.
Khám xét nơi ở của các đối tượng thu giữ 16 usb.
Chữ ký số của 16.
Công ty, ba con dấu của ba công ty cùng nhiều tài liệu liên quan đến hành vi bán trái phép hóa đơn.
Trước đó, công an huyện Triệu Sơn đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại và vận tải Hải Phong.
Đăng ký hoạt động từ ngày 30 tháng 3 năm 2022, có địa chỉ tại thị trấn Triệu Sơn do Nguyễn Thị Hương đứng ra thành lập.
Không có bất kỳ hoạt động kinh doanh nào và có dấu hiệu mua bán hóa đơn trái phép.
Cơ quan công an xác định công ty này do Minh, Nhung, Liên điều hành và tìm cách bán hóa đơn cho các công ty doanh nghiệp.
Có nhu cầu mua hóa đơn để kê khai báo cáo thuế, xuất hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo.
Với giá giao động từ 2 đến 8% giá trị của hóa đơn.
Từ tháng 3 năm 2022 cho đến khi bị phát hiện, các đối tượng đã mua hóa đơn đầu vào khống với số lượng rất lớn từ nhiều công ty khác nhau.
Sau đó xuất khống tổng cộng 580 hóa đơn với tổng số tiền giao dịch khoảng 30 tỷ đồng cho nhiều đơn vị.
Các đối tượng còn khai báo từ đầu năm 2022 cho đến khi bị bắt giữ đã lập khống 4 công ty.
Và trực tiếp làm kế toán thuế cho 12 công ty có hoạt động kinh doanh thực tế với mục đích mua bán hóa đơn.
Hợp thức hóa hóa đơn chứng từ làm giảm số thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp để thu lời bất chính với số tiền lớn.
Đối tượng Hoàng Liên Jong sinh năm 1976, quốc tịch Trung Quốc, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản liên tỉnh.
Theo điều tra ban đầu.
Sau khi nhập cảnh vào Việt Nam vào ngày 17 tháng 5 năm 2023.
Đối tượng Linh Nhong vào tp hcm mua xe máy làm phương tiện gây án hoạt động trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 11 h 15 phút ngày 7 tháng 6, đối tượng Lin Jong đến cửa hàng trang trí Hạnh Hòa, trung tâm thương mại Vincom Huế.
Giả vờ hỏi mua trang sức.
Sau khi nhân viên cửa hàng tư vấn đem ra khỏi tủ kính của cửa hàng năm sợi dây chuyền.
Lin Chong cầm trên tay xem rồi tiếp tục yêu cầu nhân viên đưa thêm những mẫu khác.
Đồng thời đối tượng đã.
Lợi dụng sơ hở của nhân viên, nhanh tay lấy trộm một sợi dây chuyền bằng vàng trắng ý.
Có trị giá hơn 30 triệu đồng và trả lại bốn sợi dây chuyền.
Y đã lấy lý do đi đổi tiền đô la Mỹ rồi nhanh chóng lấy xe máy chạy ra Quảng Trị.
Sau khi tiếp nhận trình báo, tổ công tác truy xét theo hướng đối tượng bỏ trốn.
Đến 22 h ngày bảy tháng 6, phối hợp cùng lực lượng công an tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt giữ đối tượng tại nhà nghỉ Long Giang, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, trong buổi thi đầu tiên vào lớp 10.
Có hai thí sinh bị đình chỉ thi do mang tài liệu và điện thoại vào phòng thi.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sáng nay.
Có hơn 115.000 thí sinh dự thi vào lớp 10 môn văn, đạt tỷ lệ 99,5%, vắng 594 em.
Trong đó hai thí sinh vi phạm quy chế thi, một thí sinh mang điện thoại vào phòng thi.
Một thí sinh mang tài liệu vào phòng thi.
Theo đánh giá của học sinh và giáo viên, đề thi môn ngữ văn trong kỳ thi vào lớp 10.
Của Hà Nội năm nay bám sát kiến thức cơ bản vừa sức với học sinh.
Với đề thi này, dự đoán phổ điểm môn ngữ văn sẽ tương đối cao.
Trong buổi chiều ngày hôm nay, các em làm bài trắc nghiệm môn ngoại ngữ trong 60 phút.
Sáng mai, thí sinh sẽ dự thi môn cuối cùng là môn toán theo hình thức tự luận.
Thời gian làm bài là 120 phút.
Những thí sinh có nguyện vọng vào các trường trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Nguyễn Huệ hay lớp chuyên của Trung học phổ thông Chu Văn An, Sơn Tây.
Sẽ làm thêm bài thi môn chuyên vào ngày 12 tháng 6.
Trong những ngày vừa qua, thời tiết tại Hà Nội và các tỉnh thành phố phía Bắc.
Tiếp tục có nắng nóng kéo dài khiến cho nhu cầu sử dụng điện đã tăng vọt.
Để đảm bảo an toàn lưới điện, các đơn vị cung cấp điện đã thực hiện lịch cắt điện.
Ở một số khu vực.
Tuy được thông báo từ trước, thế nhưng mất điện cũng đã khiến cho đời sống sinh hoạt.
Của nhiều gia đình bị đảo lộn, đặc biệt là gây nhiều khó khăn.
Đối với người lớn tuổi và trẻ nhỏ.
Cắt điện thường xuyên này thì em định về quê để tránh nóng vừa để tiết kiệm.
Cắt điện thì mình sẽ phải đi bộ từ tầng cao xuống thì nó cũng hơi bất tiện.
Cuộc sống của con người nó đảo lộn tất cả, nóng nực này.
mất điện từ chín h ba mươi đến chín h ba mươi

Trong nhà quá nóng, người dân của khu trung cư này phải ra ngoài tìm hàng cây ngồi cho mát.
Giữa thời tiết oi bức của Hà Nội lại không điện khiến người dân khổ sở.
Tất nhiên là bây giờ đương sinh hoạt bình thường nó mất điện nó đảo lộn nhiều vấn đề chứ.
Thứ nhất là về sinh hoạt.
Thứ hai là về sức khỏe.
Mùa này nhất là nó là mùa hè thì nó vào cái lúc mà các cháu nó nghỉ hè nó ở nhà.
Mà mất điện đi thì lại không nấu cháo được cho em bé.
Rồi là em bé thì.
Khó chịu lắm.
Mất điện nào là nóng này.
Rồi là ăn cũng không chịu ăn luôn.
Ngủ thì không được ngủ.
Cắt điện luân phiên khiến cho việc kinh doanh của nhiều cơ sở bị ngưng trệ.
Một số cửa hàng phải đóng cửa vì công việc bắt buộc phải dùng điện.
Phải có điện thì mình mới chụp được.
Chụp được phim cho khách hàng.
Có điện thì có ánh sáng thì mình mới làm được công việc hàng ngày được.
Mới nắng nôi trong phòng thì luôn nóng.
Làm trong cái công việc của mình được.
Các trung tâm thương mại đã trở thành nơi tránh nóng cho nhiều người.
Đây là lý do khi quận Long Biên có nhiều khu vực bị cắt điện.
Lượng khách đổ về trung tâm thương mại này tăng đột biến.
Đạt 180.000 lượt người một ngày, tăng 30% so với ngày thường.
Trước những khó khăn của người dân, Tổng công ty Điện lực tp Hà Nội thông tin.
Nhu cầu sử dụng điện tăng cao, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra sự cố cháy nổ.
Để đảm bảo an toàn vận hành hệ thống điện.
Một số khu vực trên địa bàn Hà Nội đã phải ngừng, giảm cung cấp điện khẩn cấp. Một là phân công toàn bộ cho ban giám đốc sẽ cụ thể phụ trách và từng cái mảng của các đồng chí. Thứ hai nữa là xây dựng cái kế hoạch và triển khai trong cái kế hoạch triển khai cho từng nội dung một. Và cái thứ ba nữa là và cái hành lang và cũng có cái xử lý và phối hợp các đơn vị chính quyền địa phương.
Trong tháng 6, miền Bắc tiếp tục đối mặt với nắng nóng kéo dài trong gần 2 tuần liên tục.
Dự kiến phụ tải miền Bắc và hệ thống điện quốc gia sẽ tiếp tục tăng cao hơn trong các ngày tới.
Trước những khó khăn của ngành điện, mỗi người dân doanh nghiệp cần nâng cao ý thức.
Sử dụng điện an toàn, hiệu quả, tiết kiệm, góp phần chung tay cùng ngành điện vượt qua giai đoạn khó khăn.